Mở đầu sẽ là thông tin về vụ việc nam sinh một trường chuyên ở Hà Nội nhảy lầu tự tử đang khiến dư luận bàng hoàng trong 2 ngày qua.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đang truy tìm người tung lên mạng xã hội đoạn clip và bức thư tuyệt mệnh của nam sinh 16 tuổi.
Trú tại trung cư Văn Phú Victoria, phường Phú La, rơi từ tầng cao xuống đất tử vong.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 4, Công an phường Phú La, quận Hà Đông đã nhận được thông tin.
Tại sảnh tòa trung cư Văn Phú Victoria có một thi thể nam sinh rơi từ tầng cao xuống đất, cho nên đã có mặt phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước khi xảy ra vụ việc thì nam sinh này có để lại bức thư tuyệt mệnh cho cha mẹ.
Điều đáng lên án là trong tối ngày 1 tháng 4 và rạng sáng ngày hôm nay, trên mạng xã hội đã xuất hiện đoạn clip ghi lại khoảnh khắc nam sinh.
Trèo qua lan can ban công cùng nội dung bức thư tuyệt mệnh của nạn nhân.
Hành vi phát tán clip không chỉ tác động tiêu cực đến gia đình của nạn nhân.
Mà còn vi phạm quy định của pháp luật về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Thưa quý vị, hiện nay, việc cung cấp thông tin cá nhân diễn ra khá phổ biến trong các hoạt động giao dịch mua bán hay là tiêu dùng hàng ngày.
Người mua thường không để ý nhiều hoặc là rất dễ dàng cung cấp thông tin cá nhân của bản thân mà không thể lường trước hết được những nguy cơ đi kèm.
Các chuyên gia về an ninh mạng cảnh báo chính những thông tin cơ bản như là tên, số điện thoại, địa chỉ là chìa khóa.
Để tội phạm mạng có thể thực hiện được các hành vi lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Mua quần áo, đăng ký thẻ thành viên.
Mua đồ ở siêu thị cũng đăng ký thẻ thành viên.
Bất cứ hoạt động trao đổi mua bán tiêu dùng nào hàng ngày hiện nay.
Người mua cũng được yêu cầu cung cấp các thông tin cá nhân cơ bản như tên, số điện thoại, địa chỉ, v.v.
Thế nhưng có ai đã từng đặt câu hỏi ngược lại rằng.
Những thông tin của bạn được sử dụng vào mục đích gì và những ai sẽ biết được thông tin của các bạn.
Để mà đăng ký tài khoản đấy thì phải cung cấp cái số điện thoại, tên mình rồi số điện thoại của mình vào để sử dụng.
Hoặc là để biết được một cái thông tin gì đó.
Và thế là những cái thông tin đấy được bị thu thập và thông tin bị thu thập và có thể được trao đổi một cách trái phép.
Những cái điều ấy là điều bị cấm bởi pháp luật.
Từ phía người dùng cũng phải cảnh giác, cũng phải hạn chế cái việc cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Một cách rộng rãi, một cách dễ dàng cho các cái dịch vụ hoặc là những cái nơi mà.
Thu thập những cái thông tin đó trong thị trường chợ đen.
Rồi trong các cái giới mà kinh doanh ngầm thì họ vẫn có cái chuyện trao đổi buôn bán các cái số điện thoại.
Các cái danh mục và có những cái trang web cũng như là các cái kênh.
Người ta thu thập các cái số điện thoại và thông tin cá nhân đó.
Không ai có thể truy được chính xác nguồn phát tán thông tin, số điện thoại cá nhân.
Nhưng nếu các bạn nhận được các tin nhắn quảng cáo hay tin rác thì nghĩa là số điện thoại của các bạn.
Đã nằm trong danh sách của những người phát tán tin rác.
Các chuyên gia cảnh báo, số điện thoại cá nhân đang là chìa khóa cho các hoạt động phạm pháp của các đối tượng tội phạm công nghệ cao.
Khi chúng ta có nhận được bất cứ một cái bản tin nào mà yêu cầu xác thực tài khoản ngân hàng.
Cung cấp thông tin cá nhân hoặc là thực hiện những hành vi khác mà nó là cái quyền của cá nhân chúng ta.
Thì việc đầu tiên là chúng ta nên hết sức cẩn thận.
Không nên thực hiện ngay. Và chẳng hạn như khi mà gửi những cái đường link đến máy điện thoại di động của chúng ta.
Thì người dân tốt nhất là chúng ta không nên ấn vào những đường link như vậy.
Nhất là những đường link là yêu cầu cần phải xác thực tài khoản hoặc là đường link để cung cấp thông tin để trúng thưởng chẳng hạn.
Thì chúng ta tuyệt đối là không nên ấn vào những đường link như vậy.
Bởi vì với những đường link như vậy thì rất có nguy cơ là chúng ta đã bị đối tượng phát tán mã độc vào.
Trong máy điện thoại để thu thập thông tin trên chính máy điện thoại của cá nhân của chúng ta.
Mới đây, tập đoàn Cisco đã công bố nghiên cứu điểm chuẩn về quyền riêng tư dữ liệu năm 2022.
Được khảo sát ẩn danh với 4.900 chuyên gia bảo mật, công nghệ thông tin, trong đó có cả Việt Nam.
Kết quả cho thấy 93% người tham gia khảo sát ở Việt Nam cho biết khách hàng sẽ không mua hàng nếu dữ liệu của họ không được bảo vệ đúng cách.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 19 tháng 3 thì phát hiện nhà của anh Phạm Văn Hữu không đóng cửa cho nên Vũ đã dừng xe lại, ngồi ngoài xe canh đường, còn Thơ trèo qua hàng rào đột nhập vào trong, lấy trộm hai máy tính xách tay và một điện thoại di động.
Khi bị chị Mãnh vợ anh Hữu phát hiện, Thơ đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào phòng ngủ, sau đó chạy ra ngoài lên xe Vũ đang chờ sẵn tẩu thoát về Bạc Liêu.
Cho đến trưa cùng ngày, Thơ đem bán số tài sản vừa trộm được rồi chia tiền cho Vũ.
Nhận được tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thuận đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Cho đến ngày 29 tháng 3 thì xác định Thơ và Vũ chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ, đồng thời thu hồi tang vật trả lại cho bị hại.
Sau khi bị kết án 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản, do đang nuôi con nhỏ nên được cho tại ngoại, Nguyễn Thị Ngọc Kiều đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã.
Sau hơn một năm lẩn trốn, khi Kiều vừa đến khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì bị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trộm cắp tài sản, Kiều đã bỏ trốn.
Đến ngày 23 tháng 11 năm 2019, Kiều bị bắt giữ theo quyết định truy nã.
Ngày 27 tháng 3 năm 2020, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên tuyên phạt Kiều 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Và được cho tại ngoại do đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Trong thời gian tại ngoại, Kiều bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 19 tháng 3, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã đối với Kiều.
Sau thời gian lẩn trốn nhiều nơi, vào ngày 1 tháng 4, Kiều vừa đến khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo khẩn trương điều tra nguyên nhân, xử lý hậu quả vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại ngõ số 43 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, khiến một nạn nhân tử vong.
Trước đó vào khoảng hơn 4 giờ sáng ngày hôm nay, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy nhà dân.
Tại địa chỉ ngõ 43 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khoảng 4 giờ 10 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận đám cháy.
Triển khai hướng dẫn thoát nạn, cứu 6 người ra vị trí an toàn.
Đám cháy đã được người dân sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu.
Đến 4 giờ 15 phút đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê thiệt hại ban đầu, vụ cháy đã làm một nạn nhân tử vong, nạn nhân là nữ sinh năm 1982 và thiêu dụi nhiều tài sản của người dân.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội giao Công an tp Hà Nội chỉ đạo các đơn vị điều tra xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ điều trị cho các nạn nhân.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lớn trái mùa kết hợp với những đợt gió giật xảy ra trong những ngày vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, hàng chục tàu cá, hàng trăm lồng bè ươm tôm hùm và hàng ngàn hecta lúa mùa bị thiệt hại.
Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương triển khai lực lượng kịp thời có mặt tại các vùng thiên tai để hỗ trợ nhân dân.
Tại huyện Tuy An, những đợt sóng biển dữ dội đã đánh chìm và làm hư hại 20 tàu cá của ngư dân.
Tại các xã, một người vẫn đang mất tích.
Hàng trăm lồng tôm hùm ươm của ngư dân bị sóng đánh hư hại, ước tính sơ bộ hàng chục tỷ đồng.
Công an huyện Tuy An đã huy động gần 70 cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ khẩn trương đến các vùng bị thiên tai.
Phối hợp cùng với bộ đội biên phòng, dân quân giúp dân kết nối dây thừng răng neo, cẩu kéo tàu cá đảm bảo an ninh trật tự.
Do sóng lớn, hoạt động cứu hộ gặp không ít khó khăn.
Địa phương đã huy động xe đào bánh xích đến hiện trường để phối hợp với lực lượng công an, biên phòng, dân quân và bà con ngư dân để cẩu kéo tàu cá.
Tại thành phố Biên Hòa, những đợt sóng biển lớn đánh liên tục đã khiến gần 30 tàu cá neo đậu ven bờ biển của Long Thủy, xã An Phú bị nhấn chìm hoặc là lệch nghiêng.
Ngay từ sáng sớm, Công an thành phố Tuy Hòa đã chỉ đạo đội thanh niên xung kích gồm 20 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng với lực lượng công an xã, dân quân địa phương và các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hòa nhanh chóng có mặt ở vùng bị thiên tai giúp ngư dân cẩu kéo tàu thuyền.
Thưa quý vị, mới đây Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa phối hợp với các lực lượng có liên quan ập vào quán bar ở 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện tại 8 bản có ma túy.
Trong số 137 người bị đưa về trụ sở cơ quan công an thì có 70 người dương tính với ma túy.
Vào khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các lực lượng có liên quan bất ngờ kiểm tra quán bar có địa chỉ tại 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 8 bàn trong quán bar có ma túy dạng kẹo và ke.
Ngay sau đó, 137 người, gồm cả nhân viên quán bar và khách được đưa về trụ sở cơ quan công an.
Qua test nhanh, cơ quan công an xác định có 70 trên 137 người được xác định dương tính.
Với ma túy.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, công an thành phố Thái Nguyên cũng vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 17 bánh heroin.
Vào khoảng 18 h 15 phút ngày 27 tháng 3, tại khu vực tổ 7 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Công an tp Thái Nguyên chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bắt quả tăng Cà Văn Chí sinh năm 1986.
Chú tệ xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, đang sử dụng ô tô vận chuyển trái phép 17 bánh heroin.
Có khối lượng gần 6 kg.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận được một người đàn ông ở cùng địa phương thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ tỉnh Điện Biên đến tỉnh Thái Nguyên và sẽ được trả công.
Khi đến khu vực phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Đà Nẵng đã.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với bà Nguyễn Thị Phương Loan.
50 năm tuổi, trú tại phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này tung tin mình có người quen có thể cho bị hại vay mượn hàng triệu đô la Mỹ.
Theo kết quả điều tra vào đầu năm 2017, một bị hại có nhu cầu vay khoảng 20 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện dự án khu du lịch Tâm Hương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Qua giới thiệu từ người quen, bị hại gặp Lan để giúp vay tiền.
Để lấy lòng tin của bị hại, Lan khoe chồng mình làm đại tá ở quân khu 5.
Và có quen biết với nhiều người ở chính phủ có thể giúp vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Bà Lan yêu cầu anh này đưa 800 triệu đồng để lo liệu và hứa hẹn sẽ làm thủ tục vay trong thời hạn 6 tháng.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2019, vợ chồng bị hại đã nhiều lần chuyển tiền cho bà Lan với số tiền 2,2 tỷ đồng.
Khi phát hiện bà Lan không có khả năng vay vốn.
Và trả lại tiền nên bị hại đã làm đơn tố cáo.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng, bà Nguyễn Thị Phương Lan khai đã rút và chuyển hết tiền trong tài khoản.
Để làm quà biếu giúp vợ chồng bị hại vay vốn nhưng lại không khai thông tin người nhận.
Qua xác minh, bà Lan đã sử dụng tiền vào mục đích cá nhân.
Đường dây ổ nhóm đối tượng làm giả các loại giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn.
Hoạt động liên tỉnh.
Vừa bị công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Nam Định.
Bắt giữ và khám xét tại 12 địa điểm liên quan đến đường dây và bắt giữ 44 đối tượng liên quan.
Đây là các loại giấy tờ lái xe ô tô, xe máy được làm giả.
Điều đáng nói, các đối tượng làm giả trọn bộ hồ sơ từ bảng điểm, giấy khám sức khỏe và kết quả thi sát hạch.
Cùng nhiều loại giấy tờ khác.
Để có thể làm giả mà như thật thế này, các đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại, công nghệ tân tiến.
Quy mô hoạt động trên phạm vi cả nước với hàng chục nghìn giấy phép lái xe giả đã được tiêu thụ, thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.
Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm, không thông qua ai giới thiệu.
Và đến khi em làm được thì em có đi.
Mua máy móc ở trên mạng về. Em làm giả các loại giấy tờ bằng lái xe giả này được một năm rồi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để đăng quảng cáo về việc làm giấy phép lái xe giả.
Chúng nói với khách hàng là có chỗ làm chui, không phải đi học.
Người nào có nhu cầu chỉ cần phô tô căn cước công dân kèm ảnh 3x4, số điện thoại và địa chỉ nhận hàng.
Sau khoảng từ 5 đến 7 ngày sẽ có bằng, bao gồm cả bằng lái xe và bộ hồ sơ.
Giá giấy phép lái xe máy từ 1 triệu đến 1,5 triệu.
Giấy phép lái ô tô là từ 2 đến 7 triệu từ hạng A1, A2 hay B1, B2.
Qua điều tra thì tôi xác định là các đối tượng này đều đã tìm hiểu trên mạng internet về các phương thức sản xuất này.
Và các đối tượng thậm chí mua cả những cái phần mềm, những cái ổ cứng chuyên sản xuất bằng lái xe giả.
Rồi các cái mẫu dấu, mẫu văn bản của các cái cơ quan.
Rồi thì mẫu dấu của các cái đơn vị trên phạm vi của cả nước toàn quốc.
Sau đó các đối tượng này thường về chuẩn bị các cái công cụ khác.
Ví dụ mua sắm máy in, máy ép, máy dập.
Và các cái phôi cứng thể được dùng để làm thẻ nhựa theo cái bằng giấy phép lái xe được lưu hành hiện nay.
Với cái tài liệu điều tra thì chúng tôi đã xác định được các đối tượng đã sản xuất được khoảng 20.000 chiếc bộ bằng giấy phép lái xe máy và ô tô giả.
Và tiêu thụ trên địa bàn toàn quốc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội đề nghị những người đang sử dụng những cái giấy phép là lái xe giả.
Thì giao nộp cho cơ quan công an để điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an kiến nghị đối với các cơ quan được cấp phép các giấy phép lái xe máy và ô tô.
Sẽ nâng cao cái chế độ bảo mật để chống cái việc các đối tượng lợi dụng để sản xuất các cái giấy phép xe máy ô tô giả.
Vụ việc trên cho thấy tình trạng rất đáng báo động.
Khi một bộ phận không nhỏ những người không qua đào tạo nhưng vẫn muốn có bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Hệ lụy của hành vi làm giả giấy phép lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra xử lý cả những đối tượng có hành vi mua và sử dụng loại giấy phép giả này.
Xảy ra mâu thuẫn.
Trần Văn Quân sinh năm 1970, trú tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, đã dùng hung khí đâm tử vong nạn nhân.
Trần Văn Quân đã bị công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Vào ngày 13 tháng 3, Quân và ông Nguyễn Mạnh Kiểm chú tại xã Đắc Sắc cùng nhau uống rượu tại nhà Quân.
Sau đó giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn nên Quân đã dùng dao đâm chết ông Kiểm rồi sử dụng xe máy đi đến nhiều tỉnh thành phía Nam lẩn trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành các hoạt động điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 19 tháng 3, công an Đắk Nông đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Cũng với hành vi giết người, đối tượng Văn Công Anh chú ở xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Trong quá trình Công Anh đến nhà của Phạm Ngọc Dũng là em họ của Công Anh ở cùng xã Phú Xuân để nhậu thì xảy ra mâu thuẫn.
Công Anh có dùng tay đánh vào đầu Dũng thì Dũng bỏ đi ra ngoài.
Lúc sau Dũng quay lại nhà và tiếp tục rủ Công Anh nhậu nhưng bị Công Anh từ chối nên Dũng đã lấy con dao ở trong nhà đâm Công Anh thì.
Công Anh dùng tay trái gạt đỡ được nên con dao rớt xuống nền nhà rồi lao vào đánh lại Dũng.
Sau đó Dũng bỏ chạy ra ngoài, nhặt được một cây gỗ lao vào đánh trúng vào lưng Công Anh.
Lúc này Công Anh nhặt con dao lên đuổi theo chém Dũng và đâm một nhát vào mạng sườn bên phải của Dũng rồi bỏ đi vào nhà.
Sau đó gia đình Dũng phát hiện Dũng nằm bất tỉnh trong vườn nhà nên đã cùng với công anh đưa Dũng đi cấp cứu, nhưng sau đó Dũng đã tử vong.
Sau đó Công Anh đã đến cơ quan công an để đầu.

Đối tượng Trương Hoàng Vũ sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng, xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1.
cm trên sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Phạm Thị Nhung.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Sơn.
Xã Ngọc Khê, huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m55.
Và có nốt ruồi ngay sơn căn.
Và đối tượng.
Nguyễn Thị Hương.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Hưng.
Thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đặc điểm nhận dạng.
Đối tượng cao 1m59.
Và có sẹo chấm sau đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát điện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp.
Các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.